Ngày 29 tháng 5, tỉnh Hậu Giang đã tổ chức Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Hậu Giang lần thứ 9.
Nhiệm kỳ 2019-2024 với sự tham dự của 329 đại biểu, trong đó có 239 đại biểu chính thức.
Với chủ đề phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, nâng cao vai trò hiệu quả hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Xây dựng Hậu Giang phát triển bền vững và phương châm đoàn kết sáng tạo đồng thuận phát triển.
Đại hội đã tập trung đánh giá tình hình khối đại đoàn kết toàn dân tộc nhiệm kỳ qua.
Rút ra những bài học kinh nghiệm, đề ra chương trình hành động.
Tại đại hội, bà Thái Thu Sương, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh được đề cử làm Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Hậu Giang.
nhiệm kỳ 2019-2024. Đại hội cũng hiệp thương cử đoàn đại biểu dự đại hội cấp trên với 8 đại biểu, trong đó có 2 đại biểu dự khuyết.
Dịp này, tỉnh ủy đã tặng 50 tỷ đồng ủng hộ quỹ vì người nghèo và an sinh phúc lợi xã hội.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh tặng bằng khen cho 15 tập thể và 29 cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác mặt trận nhiệm kỳ qua.